Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Darwin, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với trạm phó quản lý bảo vệ rừng số 1 Phạm Văn Hồng để làm rõ trách nhiệm trong vụ việc xe chở gỗ lậu của Phan Hữu Phượng.
Việc để lọt xe chở gỗ lậu của Phan Hữu Phượng hay còn gọi là Phượng Dâu là chủ quan của các nhân viên trực trạm, chưa kiểm tra chặt chẽ, chưa làm tròn trách nhiệm.
Mặt khác, địa bàn do đơn vị quản lý có hơn 20 km đường quốc phòng đi qua với lượng xe qua lại rất nhiều.
Trong khi đó diện tích rừng lại rộng, nhân lực ít nên không kiểm soát thường xuyên được.
Sở dĩ gỗ lậu của Phượng Dâu đi qua được trạm gác có barrier chắn của đơn vị là do trước đây Phượng Dâu có làm tờ trình gửi các cơ quan chức năng.
Trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Nguyên xin được mượn đường quốc phòng để vận chuyển gỗ có nguồn gốc đấu giá hợp pháp của tỉnh Đắk Lắk.
Về thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông nên đơn vị chủ quan không kiểm tra.
Nhưng không ngờ Phượng Dâu lợi dụng hồ sơ đấu giá để làm ăn phi pháp.
Hiện công ty đang chỉ đạo báo cáo giải trình, tổ chức kiểm điểm rõ trách nhiệm tập thể và cá nhân có liên quan.
Đồng thời chờ kết quả điều tra của cơ quan công an.
Nếu có cá nhân nào liên quan đến vụ việc buôn lậu gỗ sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.